sau khi gây án tại cần thơ đối tượng lê văn thành hai mươi ba tuổi chú tại huyện trảng bom tỉnh đồng nai
Và Dương Văn Nhàn bênh vực mẹ nên đã xảy ra cuộc ẩu đả giữa Tùng và ba người con. Tức giận, Tùng liền lấy khúc cây đánh vào đầu người con trai út là Dương Thanh Nhàn, hậu quả làm Nhàn tử vong trên đường đi cấp cứu. Sau khi gây án tại Cần Thơ, đối tượng Lê Văn Thành, 23 tuổi, trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, đã bị bắt giữ khi thực hiện thủ đoạn cướp tương tự tại một tiệm vàng thuộc thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Vào ngày 1 tháng 9, tại tiệm vàng Mỹ Lệ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đối tượng Thành đã yêu cầu nhân viên bán hàng đưa sợi dây hai chỉ vàng và năm chỉ vàng để xem.
Cuối cùng, đối tượng chọn một sợi dây 10 chỉ vàng.
Khi nhân viên bán hàng đặt sợi dây chuyền trên mặt kính thì bất ngờ đối tượng giật lấy và bỏ chạy.
Ngày 7 tháng 9, khi đối tượng này xuất hiện tại một tiệm vàng thuộc thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng với thủ đoạn cũ, giả vờ hỏi mua hàng rồi bất ngờ chiếm đoạt và bỏ chạy.
Thì bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Sau vụ hai đối tượng dùng súng cướp 4,5 tỷ đồng tại phòng giao dịch Ninh Hòa.
Thuộc chi nhánh Vietcombank Khánh Hòa vào ngày năm.
Tháng 9, Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Tăng cường an ninh an toàn tại các trụ sở và hoạt động ngân hàng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Phải thường xuyên kiểm tra các phòng giao dịch, điểm đặt máy ATM.
Đặc biệt là các vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Đồng thời, các tổ chức tín dụng phải xây dựng phương án bố trí lực lượng phòng chống tội phạm.
Cướp ngân hàng, đảm bảo an toàn cho kho quỹ.
Đặc biệt đảm bảo an ninh tiếp tiền cho các máy ATM bao gồm cả quá trình vận chuyển.
Và nhân viên ngân hàng phải nâng cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa tội phạm.
Từng bị Tòa án Nhân dân huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long xét xử sơ thẩm.
Về tội hiếp dâm người dưới tuổi vị thành niên và tuyên phạt 18 tháng tù giam.
Tuy nhiên, đối tượng Phạm Tuấn Khanh, 15 tuổi đã kháng án.
Và trong khi chờ tòa án xét xử phúc thẩm thì đối tượng lại tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Khanh khai nhận do thường xem phim đồi trụy nên nảy sinh dục vọng.
Vào khoảng 11 giờ ngày 2 tháng 9, Khanh thấy bé gái 8 tuổi trú cùng địa phương.
Ở nhà một mình và đang tắm nên Khanh liền lẻn vào nhà, khống chế và thực hiện hành vi hiếp dâm.
Trong lúc hiếp dâm, bé gái đã thoát được ra ngoài và chạy sang nhà hàng xóm kêu cứu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 80 ngày đối với Phạm Tuấn Khanh để điều tra về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Thanh tra Chính phủ vừa công bố kết luận kiểm tra một số nội dung liên quan đến việc khiếu nại của công dân.
Về khu đô thị mới Thủ Thiêm, tp Hồ Chí Minh.
Theo kết luận, trong quá trình thực hiện đầu tư xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Ủy ban nhân dân tp Hcm và các sở ngành liên quan đã để xảy ra những khuyết điểm vi phạm.
Ảnh hưởng đến quyền lợi của một số hộ dân sinh sống trên địa bàn.
Phát sinh khiếu nại gây gắt kéo dài chưa được giải quyết rứt điểm.
Kết quả kiểm tra cũng cho thấy công tác quản lý sử dụng đất bị buông lỏng, thiếu kiểm soát.
Giao đất tràn lan cho các dự án, làm phá vỡ không gian quy hoạch.
Ủy ban nhân dân thành phố, các sở ngành chức năng và nhà đầu tư đã có các vi phạm chủ yếu là.
Giao đất cho doanh nghiệp không đúng giấy phép kinh doanh, không đúng thẩm quyền.
Chưa ký hợp đồng thuê đất vẫn cho phép sử dụng, giao đất công không qua đấu giá.
Trên cơ sở kết quả kiểm tra, Thanh tra Chính phủ kiến nghị xác định rõ cụ thể.
Về trách nhiệm của các cá nhân tổ chức có liên quan đến những khuyết điểm vi phạm này.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Đôi tàu Bắc Nam sẽ hoạt động liên tục để phục vụ 14.000 khách mỗi ngày.
Thông tin này vừa được Tổng công ty Đường sắt công bố.
Ngoài việc chạy thường xuyên 5 đôi tàu Thống Nhất và 5 đôi tàu đoạn Hà Nội Vinh.
Sài Gòn Quy Nhơn, Sài Gòn Nha Trang, Sài Gòn Phan Thiết.
Ngành sẽ tổ chức chạy thêm 15 đôi tàu trên tuyến này.
Trước và sau kỳ nghỉ Tết, Tổng công ty Đường sắt cũng tổ chức chạy tăng cường hàng ngày.
Đôi tàu khách khu đoạn trọng điểm trên.
Ngành nhận đăng ký vé tập thể từ nay đến hết ngày 20 tháng 9.
Với cá nhân, vé tàu Tết sẽ được bán từ 8 giờ ngày 1 tháng 10.
Thông qua cách thức như vé trực tuyến, vé bán tại các nhà ga, đại lý.